Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, hai đối tượng gồm Phạm Văn Tráng.
Trú tại phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, Đỗ Văn Dũng và Lê Văn Thái cùng chú tại huyện An Lão, Hải Phòng.
Đã bị công an thành phố Bắc Ninh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo hồ sơ vụ án, Tráng là đối tượng chuyên cho vay lãi nặng theo hình thức bốc bắt họ.
Với lãi suất 4 đồng một triệu một ngày, tức 146% một năm.
Trang đã thuê Dũng và Thái làm nhiệm vụ chuyển tiền vay và thu tiền của người vay.
Sau đó tổng hợp số tiền khách trả rồi chuyển toàn bộ vào tài khoản của Tráng.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022.
Các đối tượng đã cho 5 người vay lãi nặng, tổng số tiền thu lợi bất chính gần 150 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.